Cho vay 30 triệu đồng nên Hùng đã siết cổ nạn nhân đến chết rồi vứt trong dãy cà phê của gia đình. Chỉ vì mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, Nguyễn Trọng Lựu sinh năm 1984, trú tại xã Cẩm Yên, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã dùng súng săn tự chế bắn người trọng thương.
Với hành vi trên, đội cảnh sát hình sự công an huyện Cẩm Xuyên đã bắt giữ Lựu. Khám xét tại nhà riêng của đối tượng.
Lực lượng công an còn thu giữ thêm một khẩu súng săn tự chế và nhiều linh kiện, phụ kiện chế tạo súng khác.
Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa đã phá thành công chuyên án cướp giật trộm cắp tài sản, bắt giữ 9 đối tượng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận từ ngày 16 tháng 12 năm 2019 cho đến ngày 27 tháng 12 năm 2019.
Ổ nhóm này đã gây ra 4 vụ cướp giật tài sản và 20 vụ trộm cắp chó mèo cây cảnh.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an huyện Quảng Sương đã thu giữ 5 xe mô tô, 12 dao kiếm các loại.
Hai bộ súng bắn điện, hai bình xịt hơi cay, một chai bột ớt cùng nhiều vật chứng khác có liên quan.
Lực lượng cảnh sát trật tự, cảnh sát 113 công an tỉnh Cà Mau vừa triệt phá một tụ điểm đá gà.
Tại địa bàn xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau.
Theo khai nhận ban đầu của các đối tượng, tụ điểm đá gà này do Võ Văn Kiệt.
Sinh năm 1992, trú tại phường 4 thành phố Cà Mau tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng đã tạm giữ 21 con gà, hai cặp ngựa sắt, 5 xe mô tô và một cân đồng hồ.
Cùng 33 điện thoại di động, hơn 25 triệu đồng cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Cận Tết Nguyên đán chính là thời điểm rất phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Trong đó thì số vụ đánh bạc bị triệt phá ngày càng nhiều.
Điều này cũng dễ lý giải bởi vì là các đối tượng có một cái suy nghĩ là tranh thủ để kiếm tiền tiêu Tết.
Và đã chơi thì số lượng người chơi rất là đông và cái số tiền trên chiếu bạc thì cũng rất là lớn chị Ánh. Vâng. Và.
Không chỉ có tệ nạn đánh bạc mà tội phạm tín dụng đen cũng đang tăng cường hoạt động.
Như là cho vay, đòi nợ, thu nợ.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã liên tục đưa ra cảnh báo về những hệ lụy.
Từ hoạt động của tín dụng đen, tuy nhiên người dân vẫn còn tự tìm đến cái tệ nạn này.
Cho nên là tín dụng đen hiện nay vẫn còn đất sống.
Tại Đồng Nai thì nhóm 11 đối tượng do Nguyễn Việt Thắng sinh năm 1991.
Trú tại Hà Nội cầm đầu, chuyên hoạt động tín dụng đen từ các tỉnh phía Bắc và Đồng Nai.
Thuê nhà hoạt động vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa tạm giữ để điều tra.
Trước đó, qua công tác kiểm tra hành chính tại nhà H31, khu phố 7, phường Tân Phong.
Lực lượng công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã phát hiện 11 đối tượng đang ở không đăng ký tạm trú.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Sau khi thu giữ nhiều tài liệu liên quan, các đối tượng được đưa về công an thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra làm rõ. Một anh ngoài Hà Nội tên là Quân giao nhiệm vụ cho ở trong này đôn đốc anh em đi làm nhắc nhở anh em dậy đi làm với cả Dạ. Làm cái gì? Đi tự anh em giải ra ngoài đường.
Qua đấu tranh, bước đầu các đối tượng khai nhận từ các tỉnh phía Bắc vào Đồng Nai thuê nhà để ở.
Và tham gia hoạt động cho vay lấy tiền lời dưới hình thức cho vay trả góp theo ngày.
Trong đó, Thắng được xác định là người điều hành mọi hoạt động của nhóm.
Đặng Đình Đế sinh năm 2000, quê tỉnh Nghệ An, có vai trò quản lý 9 đối tượng còn lại.
Thủ đoạn của các đối tượng này là các đối tượng này là hoạt động cho vay dạng trả góp với cái lãi suất rất là cao, trả góp theo ngày.
Các đối tượng là có một đối tượng cầm đầu.
Rồi có phân công lực lượng cho phân công cái vai trò của từng đối tượng rất là chặt chẽ và có cái sự đối phó.
Quá trình kiểm tra hành chính tại nhà mà các đồng chí, các đối tượng mà ở thì thu được rất ít cái tài liệu.
Chứng cứ. Trong quá trình điều tra thì chúng tôi bằng các cái biện pháp nghiệp vụ.
Chúng tôi đã thu thập được những số liệu, tài liệu thể hiện quá trình hoạt động của các đối tượng này.
Quá trình làm việc, các đối tượng thừa nhận cho vay với lãi suất khoảng 25% một tháng.
Với thủ đoạn trên, từ mùng 1 tháng 7 đến 30 tháng 12 năm 2019.
Nhóm đối tượng đã chuyển khoản cho Đế số tiền hơn 6,2 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 1,2 tỷ đồng.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.
Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với những thông tin nổi bật được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, chặn thực phẩm bẩn từ biên giới, vấn đề quản giờ làm thêm của sinh viên có được hay không?
Hay Việt Nam liên tiếp đạt các mốc kỷ lục xuất nhập khẩu hàng hóa năm 2019 là một số nội dung nổi bật được trên các số báo ra ngày hôm nay.
Xin được bắt đầu với một bài viết trên báo Lao động với tiêu đề.
Ngày đầu thực hiện quy định cấm uống rượu bia khi lái xe, khung phạt tăng, nhiều người dân vẫn vi phạm.
Nội dung bài viết đề cập đến việc Luật phòng chống tác hại của rượu bia 2019 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Và được kỳ vọng sẽ góp phần giảm tác hại do rượu bia gây ra.
Trong đó là giảm tai nạn giao thông đối với người sau khi sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện tham gia lưu thông trên đường.
Tuy nhiên, thực tế nhiều trường hợp vẫn còn đang phớt lờ những quy định này.
Cụ thể, theo ghi nhận của phóng viên Lao động, tại nhiều nhà hàng, quán rượu bia, quán nhậu trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thì sau các cuộc liên hoan, nhiều người vẫn chở nhau bằng xe máy ra về dù trước đó đã sử dụng rượu bia.
Thậm chí một số khách hàng còn điều khiển phương tiện cá nhân ngược chiều sau khi rời khỏi quán.
Còn trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có tiêu đề chặn thực phẩm bẩn từ biên giới.
Hiện nay thì tuyến biên giới Quảng Ninh được xem là một trong những địa bàn nóng để các đối tượng nhập lậu, vận chuyển thực phẩm bẩn vào nội địa phục vụ Tết.
Trái cây, thực phẩm khô, hải sản là mặt hàng nhập lậu nhiều nhất.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh đang đẩy mạnh kiểm tra các kho chứa hàng trên toàn tuyến nhằm phát hiện những điểm tập kết thực phẩm bẩn.
Còn báo Tuổi Trẻ đăng tải bài viết có tiêu đề Quản giờ làm thêm được không?
Chia sẻ ý kiến của đại diện các cơ sở đào tạo về vấn đề.
Hiện nay 50 70% số sinh viên có làm thêm là con số được nhiều trường đại học cao đẳng xác nhận.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Văn Hải, trưởng phòng công tác sinh viên trường Đại học Bách khoa Hà Nội cho biết.
nhà trường đã từng làm khảo sát và được biết bảy mươi sinh viên trong trường đại học bách khoa hà nội cho biết
Trong trường có làm thêm, nhà trường có nội quy, có tuyên truyền nhưng không có cơ sở để quản lý được giờ tự học của sinh viên.
Nếu thực hiện, chúng ta nên làm đồng bộ, cần đưa ra quy định quản lý giờ làm thêm của sinh viên trở thành luật.
Để các doanh nghiệp khi ký kết hợp đồng với sinh viên cần có trách nhiệm đảm bảo giờ giấc, nếu không sẽ bị chế tài xử lý.
Quý vị, Việt Nam liên tiếp đạt các mốc kỷ lục xuất nhập khẩu hàng hóa.
Năm 2019, đây là thông tin được đăng tải trên báo điện tử Việt Nam Economy.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, tổng giá trị xuất khẩu hàng hóa trong gần 20 năm, giai đoạn 2000 đến 2019 của Việt Nam đã đạt 3.995 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó chỉ tính riêng 5 năm từ năm 2015 đến năm 2017.
Xuất nhập khẩu của Việt Nam đạt 2.106 tỷ đô la Mỹ, đồng thời cao hơn xuất nhập khẩu của cả.
Năm về trước cộng lại giai đoạn.
Điều đáng mừng là thời gian qua Việt Nam đã liên tiếp đạt được các mốc kỷ lục xuất nhập khẩu hàng hóa.
Với kết quả này thì Việt Nam liên tục nằm trong nhóm 30 nước vùng lãnh thổ có giá trị xuất nhập khẩu hàng hóa lớn nhất trên phạm vi toàn cầu.
Không còn thay sổ điểm như cơm bữa, đề cập đến việc hiện nay thì các trường đã sử dụng phần mềm quản lý điểm gọi là sổ điểm điện tử.
Các giáo viên cho biết việc số hóa điện tử hồ sơ đã mang lại rất nhiều lợi ích cho cán bộ giáo viên trong trường học.
Đặc biệt là sử dụng sổ điểm điện tử, đảm bảo tính chính xác cao, lưu giữ an toàn và tránh được những can thiệp điểm số với mục đích xấu.
Hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Tô Vĩnh Diện, Đống Đa, thành phố Hà Nội cho biết, nhà trường đã áp dụng sổ điểm điện tử.
Trong mấy năm nay, có sổ điểm điện tử, giáo viên thuận lợi hơn khi tính toán các con điểm, các công thức để ra kết quả học tập.
Thực hiện các giao dịch thông tin trên các thiết bị điện tử, số hóa giúp công khai minh bạch, đẩy lùi các tiêu cực như làm đẹp sổ điểm.
Trong phần tiếp theo của chương trình, bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, nhiều luật và chính sách mới sẽ có hiệu lực thi hành.
Đáng chú ý nhất đó là luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Câu chuyện cảm động về lớp học tình thương đặc biệt giữa mênh mông biển nước lòng hồ Trị An, tỉnh Đồng Nai.
Thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày làm việc đầu tiên của năm mới.
Ngoài việc phải đến nơi làm việc và học tập thì nhiều người các tỉnh thành cũng đổ về các thành phố lớn sau một ngày nghỉ lễ.
Và chắc chắn là điều này sẽ làm khó tránh khỏi tình trạng tắc đường.
Phải không anh Cương? Vâng, câu chuyện tắc đường thì đó chính là cái câu chuyện thường ngày tại các thành phố lớn như là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và ngay tại Hà Nội thì lực lượng chức năng đã triển khai rất là nhiều cái biện pháp để giảm ùn ứ tại các bến xe khi người dân quay lại sau kỳ nghỉ lễ.
Và thông tin này thì sẽ đến trong một ít phút nữa.
Nhưng mà ngay bây giờ thì tôi muốn mời chị Đinh Hạnh cũng như là quý vị khán giả sẽ cùng đến với một clip ngay sau đây.
Được ghi lại tại cao tốc Trung Lương qua địa phận tỉnh Tiền Giang.
Và chắc chắn là nhiều người sẽ rất sốc trước hình ảnh này. Vâng, nhiều người.
Và không biết là anh này thì có hiểu biết về luật giao thông hay không?
Mong rằng qua clip này thì nhiều bác tài sẽ rút ra cho mình bài học kinh nghiệm, đó là không tự ý dừng đỗ đột ngột trên cao tốc.
Đồng thời giữ khoảng cách an toàn với xe phía trước tối thiểu là 100 mét.
Còn bây giờ xin mời quý vị và các bạn đến với những thông tin tiếp theo.
Một thông tin đến từ Đà Nẵng.
Mới đây thì Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng đã chính thức đưa tuyến xe buýt liên tỉnh Đà Nẵng Thừa Thiên Huế vào hoạt động.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại thường xuyên của nhân dân giữa hai thành phố với giá vé phải chăng.
Cụ thể, tuyến này bắt đầu từ 5 giờ đến 19 giờ hàng ngày với tần suất khoảng 14 phút một chuyến.
Vé dành cho hành khách đi suốt tuyến là 70.000 đồng một lượt.
Vé từng chặng sẽ tính theo chặng, thấp nhất là 30.000 đồng một lượt.
Điểm đầu là bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng, điểm cuối là bến xe phía Nam thành phố Huế và ngược lại.
Cự ly toàn tuyến khoảng 100 km. Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng, với mức giá vé xe rẻ.
Tuyến xe này cũng là biện pháp ngăn chặn nạn xe dù bến cóc.
Làm phức tạp tình hình giao thông của thành phố trong suốt thời gian vừa qua.
Mới đây, Chính phủ ban hành Nghị định số 100/2009 thay thế Nghị định số 46.
Về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Đáng chú ý là tại điểm C khoảng 4 điều 5 quy định xử phạt từ 1 đến 2 triệu đồng đối với ô tô.
Không đủ điều kiện nhưng vẫn đi vào làn thu phí không dừng.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, việc các xe không dán thẻ thu phí tự động không dừng đi vào làn ETC.
Gây cản trở giao thông, nguy cơ tai nạn, làm mất cơ hội đi lại thuận tiện của những xe đã thực hiện nộp phí tự động.
Trước đó, đầu tháng 11, Tổng cục Đường bộ Việt Nam có văn bản yêu cầu nhà đầu tư BOT đường bộ.
Tổng công ty Đầu tư và Phát triển đường cao tốc, các cục quản lý đường bộ kiểm tra tuyên truyền cho các phương tiện.
Không đủ điều kiện nhưng vẫn đi vào làn ETC và đến nay sau một tháng phổ biến quy định sẽ tiến hành xử phạt những vi phạm này.
Ngày làm việc đầu tiên của năm mới 2020. Theo dự kiến thì trong sáng nay vẫn đang là thời gian cao điểm.
Người dân quay trở lại thủ đô sau kỳ nghỉ Tết Dương lịch, cùng với việc người dân và học sinh tại các thành phố lớn.
Như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đến nơi làm việc và học tập sẽ khiến cho tình hình giao thông rất phức tạp.
Nắm bắt được tình hình này thì các bến xe đã triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm giải tỏa nhanh chóng tại khu vực bến xe, giúp người dân đi lại thuận tiện hơn.
Ngay từ chiều và tối ngày hôm qua, lượng người và phương tiện đổ về các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có chiều hướng gia tăng.
Tập trung vào các tuyến chặng ngắn như Ninh Bình, Phú Thọ, Hải Phòng.
Các bến xe đã tập trung giải tỏa phương tiện trong bến để hành khách xuống xe thuận tiện.
Đồng thời tăng cường tần suất các chuyến xe buýt để nhanh chóng giải tỏa hành khách trong khu vực bến.
Khi mà hành khách từ các tỉnh về sau khi nghỉ Tết thì chúng tôi cũng tập trung và phối hợp với các đơn vị xe buýt tăng cường các cái tần suất dự kiến là trong những ngày cao điểm.
Sau khi nghỉ Tết xong thì toàn bộ các cái tuyến xe buýt tăng khoảng từ 200 đến 300 lượt.
Đặc biệt là một số cái tuyến như là 03, 32, 22, 21 là những tuyến trọng điểm.
Tổng công ty vận tải sẽ tăng cường cái tần suất cũng như cái giãn cách cái thời gian phục vụ để đảm bảo phục vụ bà con thuận tiện nhất và nhanh chóng nhất.
Chiều và tối qua cũng là thời điểm ghi nhận tình trạng trả khách sai quy định tràn lan trên nhiều tuyến phố trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những vi phạm nổi cộm gây mất trật tự an toàn giao thông, tiềm ẩn nguy cơ mất tài sản của người dân sau kỳ nghỉ lễ.
Chúng tôi cũng đang có cái kế hoạch phối hợp với các lực lượng chức năng xử lý nghiêm tất cả những cái lái xe vi phạm.
Cái việc là tự tiện trả khách dọc đường và cũng khuyến cáo hành khách là không nên xuống ở cái khu vực này.
Vì nó thứ nhất là gây mất trật tự an toàn giao thông, cái thứ hai là sẽ một số các cái đối tượng sẽ trà trộn để móc túi, gây thiệt hại cho hành khách.
Do đó thì và cũng mong muốn hành khách cũng phản ánh những cái hiện tượng này, đặc biệt với các cái xe mà xuất bến từ bến Giáp Bát.
Tôi xử lý nghiêm tất cả những trường hợp qua cái đường dây nóng mà hành khách phản ánh.
Theo dự kiến thì sáng nay, người dân sẽ vẫn tiếp tục trở về thủ đô sau kỳ nghỉ lễ.
Áp lực giao thông sẽ lớn hơn so với ngày thường.
Tập trung vào các tuyến đường vành đai, tuyến đường trục xuyên tâm và một số tuyến xung quanh các bến xe lớn như Giáp Bát, Nước Ngầm, Mỹ Đình.
Và bên cạnh sự chủ động của các bến xe thì người dân cũng cần tham gia giao thông theo sự điều tiết của lực lượng chức năng.
Tránh bệnh mạnh ai người ấy đi để không xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ và đặc biệt là các vụ tai nạn giao thông.
Ngoài ra thì quý vị cũng hãy thường xuyên cập nhật những tin tức giao thông trên các phương tiện truyền thông.
Để tránh di chuyển vào những tuyến đường có ủn tắc hoặc là xảy ra tai nạn.
Vâng, chuyển sang một vấn đề khác, chị Đinh Hạnh này, khác với những năm trước đây.
Năm 2020 thì số ngày nghỉ lễ Tết của chúng ta được cho là ít hơn so với mọi năm.
Và chị có thể cung cấp cho tôi cũng như là quý vị khán giả số ngày nghỉ cụ thể của từng đợt được không ạ?
Vâng, đúng vậy, đúng như anh Cương vừa nói thì trong năm nay thì người lao động sẽ được nghỉ lễ.

Và đây là con số ngày nghỉ lễ ít nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Trong đó thì dịp Tết Nguyên đán Canh Tý thì người lao động sẽ được nghỉ dài nhất là 7 ngày.
Cụ thể vào năm 2020, người lao động được nghỉ làm việc và hưởng nguyên lương một ngày.
Vào dịp Tết Dương lịch là ngày mùng 1 tháng 1 hàng năm.
Tết Nguyên đán Canh Tý, người lao động trong các cơ quan hành chính sự nghiệp, tổ chức chính trị.
Tổ chức chính trị xã hội sẽ được nghỉ Tết 7 ngày.
Từ thứ năm ngày 23 tháng 1 năm 2020 cho đến hết.
Thứ tư ngày 29 tháng 1 năm 2020, tức là từ ngày 29 cho đến ngày mùng 5 Tết Nguyên đán.
Lễ giỗ tổ Hùng Vương, người lao động được nghỉ một ngày vào ngày mùng 2 tháng 4, tức là ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Dịp lễ 30 tháng 4 và Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, người lao động được nghỉ 4 ngày liên tục.
Do hai ngày lễ rơi vào thứ năm và thứ sáu, cho nên ngoài ngày nghỉ chính thức theo Bộ luật Lao động.
Người lao động được nghỉ thêm 2 ngày nghỉ cuối tuần.
Như vậy là trong dịp này, người lao động được nghỉ từ 30 tháng 4 cho đến ngày
Tháng 5. Đây là kỳ nghỉ dài thứ hai sau dịp Tết Nguyên đán.
Mặc dù năm 2019, Quốc hội đã thông qua Bộ luật Lao động sửa đổi.
Trong đó tăng thêm một ngày nghỉ lễ vào dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Xong, do luật bắt đầu có hiệu lực từ năm 2021 cho nên ngày Quốc khánh năm nay.
Người lao động chỉ được nghỉ một ngày.
Chính sách mới sẽ có hiệu lực thi hành.
Bên cạnh nội dung đáng chú ý.
Đó là luật phòng chống tác hại của rượu bia chính thức có hiệu lực.
Thì rất nhiều chính sách mới cũng sẽ được áp dụng.
Luật chăn nuôi phải đối xử nhân đạo, không đánh đập, hành hạ vật nuôi.
Luật chăn nuôi gồm 8 chương, 83 điều, chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Luật quy định phải đối xử nhân đạo với vật nuôi, không đánh đập, hành hạ vật nuôi.
Cơ sở giết mổ phải có biện pháp gây ngất vật nuôi trước khi giết mổ.
Không để vật nuôi chứng kiến đồng loại bị giết mổ.
Luật yêu cầu sớm di rời các cơ sở chăn nuôi ra khỏi thành phố, thị xã, thị trấn, khu dân cư không được phép chăn nuôi.
Luật trồng trọt, kinh doanh phân bón phải được cấp phép.
Luật trồng trọt gồm 7 chương, 85 điều, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Theo luật, phân bón là hàng hóa kinh doanh có điều kiện.
Và phải được phân cấp quyết định công nhận phân bón được phép lưu hành tại Việt Nam.
Trừ phân bón hữu cơ được sản xuất để sử dụng không vì mục đích thương mại.
Quyết định này có thời hạn 5 năm và được gia hạn. Luật.
Thi hành án hình sự 2019, người đồng tính chuyển đổi giới tính được giam giữ riêng.
Luật thi hành án hình sự 2019 gồm 16 chương, 207 điều.
Luật bổ sung quy định người đồng tính, người chuyển đổi giới tính, người chưa xác định rõ giới tính được giam giữ riêng.
Phạm nhân lao động không quá 8 giờ mỗi ngày và không quá 5 ngày mỗi tuần.
Được nghỉ chủ nhật, nghỉ lễ, Tết.
Vâng, bên cạnh các luật, các chính sách mới trên.
Thì công ty tài chính cần một số vốn tối thiểu 500 tỷ đồng.
Và chỉ được giải ngân cho khách không có nợ xấu.
Siết cho vay tiêu dùng, dùng ví điện tử không quá 100 triệu đồng một tháng.
Đây cũng là các chính sách ngân hàng sẽ có hiệu lực từ năm mới 2020.
Thưa quý vị, chúng ta thì đã rất là quen thuộc với hình ảnh của những lớp học tình thương.
Được mở tại nhà dân, tại các ngôi chùa hay là trong bệnh viện.
Còn lớp học trên hồ với mênh mông là nước, có các trẻ em và người lớn đến học thì thật đặc biệt, đúng không ạ?
Vâng, ngoài điều đặc biệt về lớp học tình thương này mà anh Khương vừa nhắc.
Còn một điều nữa đó là mà người mở ra lớp học này cũng hết sức đặc biệt anh Cương ạ.
Xa rời chốn thị thành, rời bỏ vị trí là một giám đốc điều hành một công ty lớn tại tp hcm.

Một nhà sư đã mở lớp học tình thương tại làng Vạn Trài trên hồ Trị An, thuộc xã Thanh Sơn, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Vâng, tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay thì xin mời quý vị cùng gặp gỡ với nhân vật và lớp học tình thương đặc biệt này.
Để hiểu rõ hơn về ý nguyện, mong muốn những đứa trẻ nơi đây được học hành, có một cuộc sống vui vẻ, ổn định hơn về sau này.
Làng Vạn Chài trên hồ Trị An, ở khu vực giáp ranh gần suối Đục, thuộc ấp 5, xã Thanh Sơn, huyện Định Quán và xã Phú Lý, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, có khoảng trên 50 hộ gia đình.
Họ là những người trở về từ vùng biển hồ Campuchia về đây sinh sống.
Đa số bà con sống bằng nghề chài lưới, tìm con tôm, con cá trên lòng hồ để đổi gạo qua ngày.
Cuộc sống kiếm cái ăn cái mặc.
Hàng ngày đã vất vả nên chuyện lo cho con cái được học hành càng thêm phần khó khăn.
Ngày qua ngày, tiếp xúc với những thân phận người dân nghèo khó, thấu hiểu con đường tìm đến cái chữ còn quá xa vời với trẻ con nơi này.
Nên Đại Đức Thích Chân Nguyên tu tập tại Tịnh Thất Liên Sơn, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Đã vận động Phật tử chung tay góp sức mở một lớp học tình thương giữa lòng hồ Trị An.
Ai thì em không biết chứ hai bé nhà em á, nó về đây nó học với thầy á, rất là mến thầy.
Cái ngày nào mưa gió nhiều quá em không cho đi học á, cái nó kêu thôi mẹ gán cho con đi học đi một buổi cũng được nữa.
Đặng lại thầy, gặp thầy xuống là rất là mừng.
Con đường đến trường của những đứa trẻ trên lòng hồ Trị An chưa bao giờ dễ dàng.
Mùa khô, nước cạn, đứa lớn tự chèo xuồng đưa các em đi học.
Mùa lũ, nước lớn.
Thầy phải đến nhà đón từng đứa tới lớp.
Hiểu việc làm của sư thầy, chính quyền, các cơ quan chức năng cũng chung tay giúp đỡ.
Không ít những nhà hảo tâm khi biết được lớp học tình thương của thầy Thích Chơn Nguyên.
Đã tặng những suất ăn từ thiện vào giờ nghỉ.
Giữa hai buổi học.
Từ khi mà mở lớp học tình thương của thầy Nguyên này được mở ra.
Thì về cái chữ viết, về cái trình độ nhận thức nó được nâng cao.
Do đó mà tạo thuận lợi trong công tác vận động tuyên truyền chính sách pháp luật của nhà nước.
Cũng như quy định của địa phương đến cho bà con để nhận thức sâu sắc hơn.
Và có nhiều hiệu quả.
Gần một năm mở lớp.
Trẻ em nghèo làng bè Hồ Trị An đã có một mái nhà chung rộn rã tiếng cười.
Ấm no về miếng ăn, con chữ.
Với tâm nguyện xóa mù chữ cho người dân làng bè.
Sư thầy còn kết hợp với đoàn thanh niên khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.
Mở thêm lớp học dành cho người lớn vào các ngày cuối tuần.
Trong đó, người nhỏ nhất khoảng 25 tuổi và cao nhất đến 71 tuổi.
Nhờ đây cũng nhờ thầy.
Với bảo tồn rồi đó.
Đem đồ lại cho bà ăn.
Gạo thóc rồi nước mắm nước tương.
Rồi thầy dạy học nữa mấy.
Mấy chú thầy giáo cũng dạy học nữa.
Bà cũng phải ráng học.
Đêm về bà ngồi bà học tới khuya luôn.
Ráng học cho nó biết á.
Với những tấm lòng cầu học như vậy.
Và tha thiết cầu học như vậy.
Cho nên chúng tôi sẽ cố gắng hết sức.
Có thể để tạo mọi điều kiện tốt nhất.
Để duy trì lớp học.
Và phát triển đưa đến bà con.
Hoàn toàn 100% biết đọc, biết viết.
Với tình yêu thương dạt dào như những dòng sông.
Lớp học miễn phí của sư thầy Thích Chân Nguyên.
Hàng ngày vẫn mở cửa.
Đón hơn 50 đứa trẻ khắp làng bè.
Để dạy cho chúng nét chữ, nết người. Con.
Niềm vui lớn nhất bây giờ của sư thầy.
Là hàng ngày được thấy lũ trẻ lớn khôn.
Thấy được nhiều người lớn biết đọc, biết viết.
Và những gì đang diễn ra.
Ngày hôm nay, sư thầy càng thấy quyết định.
Rời bỏ cuộc sống chốn thị thành.
Rời bỏ vị trí giám đốc điều hành một công ty lớn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cách đây gần 9 năm.
Để dừng chân tại vùng đất này.
Là đúng đắn và ý nghĩa xiết bao.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Và chúng tôi hy vọng rằng những thông tin đó.
Sẽ giúp ích rất nhiều cho quý vị.
Để khởi đầu một ngày mới.
Vâng, và quý vị đừng quên là hãy luôn đồng hành.
Cùng với chúng tôi vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày.
Trên truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.